Thưa quý vị, ngày hôm nay tại trụ sở Trung ương Đảng, đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chủ trì họp Ban Bí thư để xem xét thi hành kỷ luật Ban Cán sự Đảng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Nhiệm kỳ 2016-2021 và các đồng chí Phùng Xuân Nhạ, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đồng chí Nguyễn Hữu Hảo, tỉnh ủy viên, ủy viên Đảng đoàn, trưởng ban kinh tế ngân sách.
Hội đồng Nhân dân tỉnh, nguyên bí thư huyện ủy, nguyên chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Cam Lâm.
Đồng chí Lương Dự, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên bí thư huyện ủy, nguyên chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện Cam Lâm.
Tỉnh Khánh Hòa, đồng chí Hà Quang Dĩnh, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên bí thư Ban cán sự Đảng.
Nguyên Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ hậu quả, nguyên nhân vi phạm theo quy định của Đảng về kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên vi phạm.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật, cảnh cáo Ban Cán sự Đảng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Nhiệm kỳ 2016-2021 và đồng chí Phùng Xuân Nhạ, cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng đối với các đồng chí Nguyễn Hữu Hảo.
Lương Dự, khai trừ Đảng đối với đồng chí Hà Quang Dĩnh.
Ban Bí thư đề nghị các cơ quan chức năng kỷ luật về hành chính đối với các cá.
Nhân trên đồng bộ, kịp thời với kỷ luật Đảng.